Kính chào quý vị khán giả. Bây giờ sẽ là những thông tin mới nhất chúng tôi mới cập nhật.
Vụ việc đang nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận liên quan đến diễn biến mới nhất liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành dẫn đến tử vong.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự về việc khởi tố bổ sung vụ án giết người và che giấu tội phạm.
Đồng thời có quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang, quê tỉnh Gia Lai về tội giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cũng có quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Nguyễn Kim Trung Thái, chú quận 1.
Về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm để điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 22 tháng 12 năm 2021, Công an phường 22 quận Bình Thạnh tiếp nhận tin báo về việc cháu bé sinh năm 2013 tử vong tại bệnh viện Vinmec.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh đã tiến hành điều tra, qua đó đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội hành hạ người khác.
Vào ngày 31 tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh đã ra lệnh bắt người bị giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Kim Trung Thái về hành vi ngược đãi hành hạ con.
Vào ngày 1 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Kết quả điều tra bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm xác định quá trình sống chung như vợ chồng.
Thái và Trang đã nhiều lần đánh đập bé gái là con ruột của Thái bằng tay, cây, roi.
Thái đã nhiều lần chứng kiến Trang đánh đập hành hạ cháu bé, thậm chí là có lần trong lúc Trang hành hạ cháu bé.
Thì Thái cũng chửi mắng và đánh cháu bé.
Trong khoảng thời gian từ 14 h cho đến 18 h ngày 22 tháng 12, Trang đã liên tục đánh đạp khiến cho cháu bé tử vong.
Sau khi cháu bé tử vong, Thái biết Trang có đánh con mình.
Nên đã có hành vi xóa bỏ dữ liệu camera của căn hộ mình nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc vừa thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam một đối tượng đang chờ đến ngày đi thi hành án về tội cố ý gây thương tích thì lại gây thêm án giết người.
Đối tượng là Inisa Ayun, 17 tuổi, chú xã Ea Yông.
Huyện Crong Park của tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó vào tháng 6 năm 2021, Inisa phạm tội cố ý gây thương tích.
Và bị Tòa án Nhân dân huyện Crong Park xử phạt 20 tháng tù giam, đang chờ thi hành án.
Vào ngày 14 tháng 7 năm 2021, sau khi đến nhà Phan Văn Hậu Ayun ở thị trấn Phước An, huyện Crong Park để ăn nhậu.
Trên đường được Hậu trở về, cả hai đã gây sự với anh Ijon Bia, chú tại xã Ea Yông, huyện Grong Park.
Trong lúc lời qua tiếng lại, Inisa đã cầm cuốc đánh vào đầu anh Ijon.
Và khi anh Ijon bỏ chạy thì cả hai đã đuổi theo và chém nhiều nhát vào người.
Sự việc chỉ dừng lại khi mà người dân ở đó phát hiện và chạy đến can ngăn.
Hậu quả là nạn nhân có tỷ lệ thương tật mười bốn.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc đã thi hành lệnh bắt Inisa Ayun.
Để điều tra về tội giết người và đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý Phan Văn Hậu Ayun theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa phá thành công chuyên án và bắt giữ một đối tượng.
Có hành vi chiếm dụng trên 400 tài khoản Facebook để lừa đảo với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Trước đó, Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được đơn tố giác của chị Kỳ Diệu Quỳnh, 27 tuổi.
Trú tại thị trấn Ea Ca, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk về việc đã bị một đối tượng giả làm người quen.
Lừa đảo lấy 30 triệu đồng qua hình thức mượn vay từ tin nhắn trong Facebook.
Vì trước đó là em có nhiều lần bạn em nhờ em chuyển vào tài khoản của.
Của bạn. Thì em cũng không nghi ngờ gì nhiều cả, nhưng mà chỉ nghi ngờ là tại vì sao ngày hôm đó.
Mượn tiền nhiều quá thì do cách nói chuyện của cái Facebook á, lúc mượn tiền em thì nó quá giống bạn em.
Thì em không nghi ngờ gì cả, thì em chuyển cho các số tài khoản mà đối tượng yêu cầu.
Thì là 29 triệu 550 ngàn.
Thì đến về sau thì em mới biết được là theo như bạn em báo thì là bạn bị mất Facebook ạ.
Từ đó thì em mới phát hiện ra là em bị.
Sau gần 2 tháng vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã bắt được đối tượng gây án là Phạm Vũ Quang Trường, 20 tuổi.
Trú tại xã Bình Đông, thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang.
Hiện đối tượng Trường đã được di lý về công an thành phố Buôn Ma Thuột để xử lý.
Bước đầu Trường khai nhận do không có nghề nghiệp ổn định nên tự lên mạng internet.
Tìm hiểu các phương thức hỗ trợ dịch vụ Facebook như quảng cáo bán hàng.
Hỗ trợ tăng like, follow, comment, lấy lại tài khoản quên mật khẩu để thu tiền phí.
Khi khách hàng có nhu cầu và đồng ý với mức phí trường đưa ra.
Đối tượng liền yêu cầu cung cấp thông tin tài khoản và thông tin cá nhân.
Từ đó Trường chiếm dụng luôn quyền sử dụng Facebook.
Rồi mạo danh người dùng nhắn tin cho bạn bè, người quen của chủ tài khoản để vay mượn tiền.
Dạ là trước tiên là em sẽ nhắn tin cho những người đăng lên nhóm là cần hỗ trợ Facebook.
Sau đó những vấn đề nào mình cần tư vấn thì mình sẽ tư vấn và làm cho họ.
Lúc bước đầu thì mình sẽ làm uy tín cho họ hài lòng.
Còn những lần sau khách hàng cần thì mình sẽ.
Họ tin tưởng mình rồi, họ sẽ cung cấp thông tin cá nhân Facebook cho mình.
Sau đó em sẽ truy cập vào Messenger và xem tin nhắn.
Coi những tin nhắn trên Messenger có giao dịch vấn đề tiền bạc.
Thì em sẽ vào đó giả mạo chủ nick để nhắn tin mượn tiền.
Khám xét nơi ở của Trường, lực lượng công an thu giữ trên 600 triệu đồng.
Ba điện thoại di động, ba máy vi tính, 9 thẻ ATM cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu, công an làm rõ Trường đã chiếm dụng trên 400 tài khoản Facebook.
Lừa đảo hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành với tổng số tiền chiếm đoạt trên 10 tỷ đồng.
Đến hôm nay thì khi.
Em cũng rất là bất ngờ khi các anh công an thì đã thông báo là đã tìm được đối tượng.
Và hoàn trả lại số tiền cho em.
Thì em rất là hạnh phúc và vui mừng ạ.
Em xin gửi lời cảm ơn đến các anh công an rất nhiều.
Qua đây chúng tôi cũng mong muốn là cảnh báo đến người dân.
Là quá trình sử dụng Facebook.
Hiện nay thì trên toàn quốc nói chung và tại tỉnh Đắk Lắk nói riêng.
Thì rất là nhiều người làm dịch vụ Facebook.
Nâng tích xanh rồi tăng like, tăng view.
Qua đó thì người dân hãy cảnh giác với việc cung cấp các cái tài khoản cá nhân của mình.
Từ đó đối tượng lợi dụng.
Để chiếm quyền điều khiển và lợi dụng để mượn tiền những người thân của bị hại.
Hiện vụ án đang được công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Kết quả khám phá thành công chuyên án là một thành tích xuất sắc của Phòng An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắk.
Và công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đợt ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Đoàn Thị Kim Thanh.
Trú tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà.
Về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, do làm ăn thua lỗ.
Đầu năm 2020, Thanh đã đến vay tiền của một người phụ nữ trên địa bàn.
Với lãi suất là 6% một tháng.
Để tạo niềm tin và thuận lợi cho việc vay tiền.
Thanh đã lên mạng internet đặt hàng một thanh niên không rõ lai lịch.
Làm giả một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
mang tên Thanh tại khu dân cư Làng Cá.
Để khiến người phụ nữ này tin tưởng và cho vay hơn 400 triệu đồng.
Sau đó Thanh tiếp tục đặt làm 7 sổ đỏ giả khác để đi vay tiền nhiều người.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, Thanh đã thực hiện lừa đảo chiếm đoạt số tiền.
1 tỷ 390 triệu đồng của các bị hại.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Long An.
Đã khám xét và tống đạt quyết định khởi tố vụ án liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai.
Nay là Thiềm Am bên bờ vũ trụ.
Về hành vi lợi dụng tôn giáo tử thiện.
Để trục lợi của hộ bà Cao Thị Cúc.
Tại xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Thời gian qua tại tỉnh thất Bồng Lai.
Xảy ra nhiều vụ gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Trước đó, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An.
Đã có văn bản khẳng định Tỉnh thất Bồng Lai.
Không phải là cơ sở hợp pháp do Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh quản lý.
Những người đang sống và sinh hoạt tại đó không phải là tu sĩ Phật giáo.
Nơi đây đã lợi dụng danh nghĩa là nuôi trẻ mồ côi.
Để kêu gọi lòng tốt của mọi người trong và ngoài nước.
Trục lợi cá nhân ảnh hưởng đến an ninh trật tự, dư luận xã hội.
Đặc biệt là nhóm người tại Tỉnh thất Bồng Lai.
Đã sử dụng nhiều tài khoản mạng xã hội cá nhân khác nhau.
Đăng nhiều video với nội dung không đúng sự thật.
Về diễn biến vụ việc xảy ra tại đây.
Tình hình tội phạm mua bán người trong những tháng cuối năm diễn biến rất phức tạp.
Tại tỉnh Đồng Nai, chỉ tính riêng trong 15 ngày đầu.
Quân cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, các loại tội phạm.
Công an tỉnh Đồng Nai đã đấu tranh và triệt xóa thành công.
Hai chuyên án mua bán người sang biên giới Campuchia.
Hoạt động mại dâm và bắt giữ 7 đối tượng có liên quan.
Ngày 4 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt khẩn cấp ba đối tượng gồm Nguyễn Tiến Dũng.
Chú tại huyện Can Lộc, Hà Tĩnh, Lộc Thị Luân.
Quê ở huyện Diễn Châu, Nghệ An và Ngô Nguyễn Đông Khoa.
trú tại quận Tân Bình, tp Hcm để tiếp tục điều tra về hành vi.
Tổ chức mua bán người qua Campuchia để hoạt động mại dâm.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định đường dây tổ chức.
Mua bán người qua Campuchia này do đối tượng Nguyễn Tiến Dũng cầm đầu.
Vào đầu tháng 12, anh Dũng có liên lạc với em qua Zalo.
Và nhờ em tuyển nhân viên rót bia, karaoke để cho anh Dũng làm chủ.
mỗi người anh dũng sẽ trả cho em mười triệu
10 triệu mỗi người tuyển được.

Chuyển cho anh Dũng được 7 người là 70 triệu. Nhưng mà số tiền anh Dũng mới chuyển cho em là 20 triệu. Còn lại 50 triệu thì anh Dũng bảo bao giờ người sang hết thì chuyển cho em.
Rồi giới thiệu bốn đứa này qua Campuchia thì em được.
Người ta chuyển cho bao nhiêu tiền.
bốn đô ạ
4.000 đô ạ. Là.
89 triệu. 89 triệu thì trong đó Dương hưởng 30 triệu ạ.
Khoảng 30 triệu.
Còn em hưởng.
59 triệu. Rồi những người.
Người này thì em giới thiệu cho ai ở bên Campuchia? Em giới thiệu cho một người tên Bảo ạ.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 12 đến ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Các đối tượng nói trên đã cấu kết dụ dỗ hơn chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam.
Bán cho một số đối tượng ở Campuchia để phục vụ khách tại động mại dâm.
Và các cơ sở karaoke, massage trá hình.
Cơ quan công an cũng xác định trong số hơn chục nạn nhân bị các đối tượng bán vào động mại dâm.
Có 3 nạn nhân đã chạy trốn và may mắn tìm đến Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Nhờ hỗ trợ đưa về Việt Nam an toàn.
Bảy nạn nhân còn lại cũng được người thân chuộc về với số tiền từ 100 triệu đồng đến 150 triệu đồng một người.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng là đăng nhiều bài viết.
Với nội dung tuyển nhân viên làm việc tại casino sòng bạc, game trực tuyến.
Trên các mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Nhằm thu hút những thanh thiếu niên đang tìm kiếm việc làm.
Sau đó các đối tượng tiếp cận.
Dụ dỗ, hứa hẹn đưa các nạn nhân qua Campuchia làm việc nhàn hạ, lương cao.
Từ vài chục triệu đồng đến vài trăm triệu đồng.
Trước đó vào ngày 28 tháng 12 năm 2021.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã triệt phá thành công chuyên án.
Tổ chức mua bán người qua Campuchia để hoạt động mại dâm.
Bắt giữ 4 đối tượng.
Đường dây này do Phạm Thị Kim Huệ, 44 tuổi.
Trú tại xã An Ninh Tây, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên cầm đầu.
Từ đầu tháng 1 năm 2021 đến tháng 6 năm 2021.
Với thủ đoạn rụ rỗ lừa nạn nhân qua Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Các đối tượng này đã đưa gần chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam.
Có độ tuổi từ 18 đến 25 qua Campuchia.
Ép phục vụ khách tại các động mại dâm, quán karaoke, massage trá hình.
Liên tiếp trong 15 ngày đầu cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã đấu tranh triệt xóa thành công.
Hai chuyên án mua bán người sang biên giới Campuchia hoạt động mại dâm.
Hỗ trợ giải cứu nạn nhân, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán.
Cập nhật thông tin về tình hình dịch bệnh.
Kể từ đầu dịch đến nay, nước ta có hơn 1,8 triệu ca mắc COVID-19.
Đứng thứ 31 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 138 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người thì có 18.252 ca nhiễm.
Riêng trong đợt dịch thứ tư.
Kể từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay.
số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là một triệu bảy trăm chín mươi bốn tám trăm sáu mươi sáu ca
Trong đó có 1.410.567 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Số bệnh nhân nặng đang được điều trị là hơn 6.600 ca.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là hai trăm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau 5 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Được Sở Y tế thành phố công bố vào ngày 1 tháng 1 vừa qua.
Vào chiều ngày 4 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố cho biết.
đã có thêm một ca nhập cảnh là tiếp cận bệnh tật thành phố
Tiếp viên hàng không.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố đẩy nhanh tiến độ.
Phòng tiêm vaccine covid mười chín.
Để đảm bảo tiêm đủ liều cơ bản cho người từ 12 tuổi trở lên.
Và giả soát không bỏ sót đối tượng.